Thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh cho hay, đơn vị vừa tạm giữ hình sự 6 đối tượng để điều tra về hành vi đánh bạc.
Theo đó, qua nhiều ngày theo dõi, các trinh sát biết được có một nhóm đối tượng thường xuyên tổ chức đánh bạc tại quán cà phê không số ở khu phố 5, phường Hiệp Bình Chánh, quận Thủ Đức.
Nhóm này đánh bạc công khai trong quán cà phê. Khi trinh sát ập vào bắt quả tang thì một đối tượng trong chiếu bạc sợ hãi nhảy xuống sông để trốn thoát, nhưng sau đó bị cơ quan chức năng bắt được.
Các đối tượng gồm Nguyễn Văn Thắng sinh năm 1974 quê Đắk Lắk, Đàm Mạnh Hà sinh năm 1964 ngụ quận 10 thành phố Hồ Chí Minh, Cao Việt Thành sinh năm 1984 quê Nghệ An, Nguyễn Thái Phong sinh năm 1982 quê Bình Thuận, Đặng Văn Trí sinh năm 1982 quê Gia Lai, Nguyễn Văn Mười sinh năm 1963 quê Hà Tĩnh.
Tại hiện trường, công an thu giữ hơn 32 triệu đồng và một số bộ bài. Sòng bạc trong quán cà phê hoạt động từ trưa đến chiều tối, mức đánh bạc có khi lên đến vài triệu đồng mỗi ván. Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ.